Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời nắng sớm nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay phổ biến sẽ từ 27 đến 30 độ.
Ngày hôm nay ở hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ trời có nắng sớm với cường độ mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Nam Bộ sẽ tăng lên ngưỡng cao, phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Một số nơi thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ sẽ xảy ra nắng nóng cục bộ.
Trong khi ở Tây Nguyên, nhiệt độ cũng tăng lên ngưỡng từ 30 đến 32 độ.
Riêng thành phố Đà Lạt với khí hậu cao nguyên đặc trưng, nhiệt độ sẽ xấp xỉ 25 độ.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió chuyển hướng đông với cường độ yếu, phổ biến cấp 3, cấp 4.
Ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc còn giữ ở mức cấp 4, cấp 5.
Mưa rông không còn và tầm nhìn xa thông thoáng, thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.